Có thừa kế này, phải có hợp đồng. Trong thời gian qua, đúng là Việt Nam đã có giải pháp và chính sách hiệu quả để đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Tuy nhiên, vấn đề ngăn ngừa vấn nạn này cần phải làm hiệu quả hơn.
Luật phòng chống tham nhũng sửa đổi được Quốc hội Việt Nam thông qua mới đây cũng có nhiều điểm mới.
Kiểm soát tham nhũng trong lĩnh vực tư, kiểm soát tài sản kê khai.
Tôi nghĩ đó sẽ là những giải pháp tốt và UNDP sẽ sát cánh cùng các bạn.
Qua đánh giá là cái giữa tham nhũng khu vực tư và khu vực công nó có cái sự đan xen với nhau, nó tác động với nhau.
Và trong những trường hợp mà chúng ta chỉ có tập trung vào khu vực công thì nó cũng làm giảm cái hiệu quả đấu tranh phòng chống tham nhũng nói chung.
Vì thực ra luật hiện hành và cái luật mới được Quốc hội thông qua thì cũng đã có các quy định để xử lý.
Bộ luật hình sự cũng vậy, khi mà họ cùng tham gia vào cái hành vi tham nhũng liên quan đến khu vực công.
Thì rõ ràng chúng ta có các cái hình thức, các cái biện pháp để xử lý và coi như là đồng phạm trong cái vụ án ấy thôi.
Có một cái nội dung rất là quan trọng trong luật phòng chống tham nhũng sửa đổi, đó là việc bổ sung chế định về kiểm soát tài sản thu nhập.
Ông có thể phân tích rõ hơn về vấn đề này không ạ?
Chúng ta có thể nhìn thấy một cái lộ trình về mặt luật pháp mà càng ngày chúng ta càng hoàn thiện cái cơ chế để kiểm soát tài sản thu nhập.
Nếu như năm 1998 với pháp lệnh chống tham nhũng đó thì chúng ta chỉ đề cập đến việc là kê khai tài sản thu nhập thôi.
Thậm chí là cái bản kê khai đấy là coi như là bí mật để trong hồ sơ cán bộ.
Không đặt vấn đề là kiểm soát hay là điều tra xác minh gì cả.
Thì dần dần đến năm 2005, khi chúng ta có luật phòng chống tham nhũng, thì từ cái chỗ là kê khai tài sản thu nhập.
Năm 2005 chúng ta là gọi minh bạch tài sản thu nhập.
Tức là đã tiến được một bước rồi. Và hiện nay đó, luật phòng chống tham nhũng sửa đổi vừa được công bố đó.
Thì hiện nay chúng ta đặt cái mục tiêu là gì, là kiểm soát tài sản thu nhập.
Ví dụ như là việc chúng ta hình thành các cái cơ quan chuyên trách để mà theo dõi.
Và có những cái biện pháp.
Để kiểm soát cái tính trung thực.
Thí dụ như là chúng ta có cái quy định về theo dõi cái sự biến động.
Trước kia chúng ta không có.
Rồi chúng ta xây dựng cái trung tâm dữ liệu quốc gia để mà chúng ta có thể làm được cái điều đó.
Thế thì tóm lại là với cái quy định hiện hành đó thì nó có nhiều cái điểm mới để cố gắng làm sao.
Không chỉ là bảo đảm cái sự minh bạch mà chúng ta còn kiểm soát được cái sự gia tăng, cái sự biến động.
Hay có thể nói là những cái gì đó bất bình thường.
Trong cái tài sản thu nhập.
Của cán bộ công chức mà để từ đó chúng ta có thể phát hiện để xử lý các hành vi tham nhũng.
Vâng, vậy thì ông có thể phân tích rõ hơn về hệ thống cơ quan kiểm soát thì có những thay đổi như thế nào?
Trước kia thì chúng ta không hình thành cơ quan kiểm soát tài sản thu nhập.
Bản kê khai tài sản thu nhập của cán bộ công chức ấy hầu như là của cơ quan giữ.
Và cũng không có người có chuyên môn để mà đọc, để phân tích xem là người ta khai đúng hay khai sai.
Hoặc là những cái dấu hiệu bất thường.
Rồi là gì nữa, khi mà tiến hành thẩm tra xác minh đó, thì cũng không có những người có chuyên môn.
Nay thì giao cho người này, mai thì giao cho người kia.
Và thêm nữa một điều rất là quan trọng là trước kia đấy, muốn đi tiến hành thẩm tra xác minh thì rất là khó.
Phải có nhiều cái điều kiện ràng buộc. Cho nên tại sao mà số lượng 10 năm chúng ta chỉ xác minh được.
Chưa đến 5.000 trường hợp là vì thế.
Nhưng hiện nay đó thì đã hình thành một cái hệ thống cơ quan kiểm soát tài sản thu nhập.
Thí dụ như là thanh tra chính phủ sẽ kiểm soát tài sản thu nhập từ giám đốc sở trở lên.
Rồi là ở dưới là thanh tra tỉnh đối với những người ở dưới nữa.
Thế còn tất nhiên có một số cơ quan, thí dụ như là tòa án, kiểm sát, kiểm toán hay là các cơ quan đảng.
Thì cũng có những quy định riêng để kiểm soát tài sản thu nhập.
Đấy là cái thứ nhất.
Vậy thì khi mà chúng ta có một hệ thống các cơ quan có tính chất chuyên trách như vậy.
Thì nó sẽ nâng cao hiệu quả rất là nhiều.
Mình cứ hình dung trước kia thì cái việc mà kê khai tài sản hầu như nó là chỉ chính thức, bởi vì thế này.
Bởi vì người ta kê khai xong người ta nộp cho vụ tổ chức.
Thậm chí là những cái bộ phận đấy chỉ giao cho một cô một cậu nào đó vào sổ là chính.
Đếm là chính cho nó đủ hay không thôi.
chứ cũng không ai có thời gian nào mà đọc
Mà cũng không có trình độ để mà đọc.
Thế thì bây giờ cơ quan kiểm soát tài sản thu nhập là thu về một mối.
Rồi ở đó là người ta đọc, người ta phát hiện những cái điều bất thường.
Và thậm chí là người ta có thể nhấc điện thoại, người ta xác minh ngay.
Cơ quan thuế, cơ quan nhà đất xem là cái này nó thực hư thế nào.
Ví dụ như vậy.
Một điều rất là quan trọng nữa là cơ quan này có quyền tự mình quyết định cái việc xác minh.
Trước kia là không ai tự xác minh cả.
Bây giờ nếu thấy có nghi ngờ hoặc có tố cáo của người dân mà có căn cứ.
Thì người ta có thể tiến hành xác minh.
Thì đấy là những cái mà tôi cho rằng rất là quan trọng.
Và nó nâng cao cái tính chuyên nghiệp.
Như vậy đó thì cái việc kê khai tài sản của chúng ta nó mới có tác dụng.
Vâng, thưa ông, có nhiều ý kiến cho rằng là việc đấu tranh xử lý tham nhũng thì rất là khó khăn.
Bởi quá trình này phải đương đầu với những người có chức có quyền.
Và thậm chí là ở các cơ quan có chức năng phòng chống tham nhũng.
Vậy theo ông thì luật mới thì có thể giảm thiểu được những khó khăn này hay không?
Chúng ta thấy hiện nay là Đảng, Nhà nước nói rất nhiều về vấn đề kiểm soát quyền lực trong rất nhiều lĩnh vực.
Và đặc biệt là cái đội ngũ cán bộ công chức trong các cơ quan có chức năng phòng chống tham nhũng đấy.
Thì ngoài cái việc củng cố tăng cường lực lượng ra thì một trong những vấn đề rất là quan trọng.
Chính là việc rèn luyện nâng cao phẩm chất cán bộ.
Và có các cơ chế để chúng ta kiểm soát ngay các cái hoạt động cũng như bản thân những người làm công tác phòng chống tham nhũng. Thì.
Với cái luật này đã cũng có nhiều các cái quy định làm sao kiểm soát tốt những cái người mà có chức năng phòng chống tham nhũng. Tôi lấy.
Ví dụ như là chúng ta có những quy định là nếu mà cái hoạt động của anh mà đã từng thanh tra kiểm tra kiểm toán.
Thế nhưng mà anh không phát hiện ra.
Sau này người khác phát ra thì anh phải ở mức độ đó phải chịu trách nhiệm.
Tất nhiên là nó cũng có thể do yếu tố chủ quan khách quan, nhưng mà rõ ràng là anh bỏ qua vi phạm.
Thì anh phải chịu trách nhiệm.
Thì đấy cũng là một cái quy định nó cũng đề cao cái trách nhiệm mà cũng là kiểm soát cái hoạt động của các cơ quan có chức năng phòng chống tham nhũng.
Ở đây muốn nói đến cơ quan thanh tra, cơ quan điều tra, cơ quan kiểm toán và một số cơ quan khác.
Trong quá trình thực thi luật phòng chống tham nhũng thì có nhiều ý kiến cho rằng là việc bảo vệ những người tố giác đấu tranh chống tham nhũng cần phải được đề cao.
Bởi lẽ sự giám sát và tố cáo của nhân dân đã chứng minh được vị trí quan trọng của mình.
Vậy theo ông thì luật mới sẽ giúp phát huy hiệu quả của nhân dân như thế nào ạ?
Rõ ràng là cái phát hiện tham nhũng đó thì chúng ta có hai cơ chế.
Một là từ phía các cơ quan nhà nước như tôi nói là cơ quan thanh tra, kiểm tra, điều tra, kiểm toán.
Và cái thứ hai là sự phát hiện từ xã hội, từ người dân, từ báo chí, từ các tổ chức xã hội.
Cái đấy rất quan trọng. Và luật của chúng ta đó thì cũng có rất nhiều cái quy định.
Để mà chúng ta.
Lắng nghe, chúng ta xử lý các cái thông tin rất là quý báu từ phía người dân.
Thế thì trong luật phòng chống tham nhũng đó thì chúng ta có một cái điểm rất là mới.
Trước kia chúng ta chỉ nói là tố cáo. Tố cáo.
Hiện nay là phản ảnh.
Phản ánh là một cái mức độ nó cũng thấp hơn tố cáo một chút.
Ví dụ thấy một hiện tượng không bình thường nào đó người ta phản ảnh.
Thì các cơ quan nhà nước cũng phải xem xét. Bây giờ có phản ảnh và tố cáo về tham nhũng.
Thậm chí là có một cái này nó lại phụ thuộc vào cái luật tố cáo nữa cơ.
Chúng ta có cái luật tố cáo cũng vừa được ban hành trong năm nay.
Thì trong luật tố cáo hiện nay chúng ta mở rộng cái khả năng của người dân.
Đưa các thông tin đến các cơ quan nhà nước.
Và các cơ quan nhà nước có trách nhiệm phải xem xét.
Đó là những thông tin có nội dung tố cáo.
Có thể người ta không tố cáo tên tuổi đâu, nhưng người ta đưa ra một thông tin.
Thậm chí người ta đưa lên mạng quay một cái cảnh clip anh nhận tiền.
Nó chưa phải là một tố cáo hay là báo chí nêu một cái hiện tượng nào đó.
Hay thậm chí là cái vụ việc Hà Giang ăn gian điểm chẳng hạn.
Người ta đưa lên, người ta đặt cái điểm Hà Giang cạnh điểm Hà Nội.
Người ta chỉ đưa ra một sự việc thế thôi.
Không cần tố cáo.
Tất cả những cái sự bất bình thường như vậy nó có dấu hiệu của sự vi phạm.
Thì các cơ quan nhà nước cũng phải có trách nhiệm xem xét.
Đấy là cái yếu tố rất là quan trọng, là mở rộng cái khả năng của người dân.
Điều rất là quan trọng phải bảo vệ người tố cáo.
Vì người tố cáo rất dễ dàng có thể bị trả thù trù dập.
Cho nên là pháp luật của chúng ta đã có rất nhiều quy định.
Thậm chí trong luật tố cáo hiện nay có cả một chương về bảo vệ người tố cáo.
Bây giờ bảo vệ người tố cáo là bảo vệ không chỉ bản thân người ta mà.
Bảo vệ cả người thân như vợ chồng, cha mẹ con.
Ràng buộc trách nhiệm của các cơ quan nhà nước.
Là khi người ta thấy một nguy cơ là bị trả thù trù dập.
Người ta đề nghị thì anh phải có ngay các biện pháp bảo vệ.
Thậm chí trong luật bồi thường nhà nước hiện nay.
Còn có quy định là nếu mà người ta đã đề nghị mà anh không thực hiện biện pháp bảo vệ.
Theo cái trách nhiệm của anh mà người ta bị thiệt hại.
Thì cái cơ quan nào đấy nhận được cái đề nghị mà không thực hiện.
Phải là bồi thường cho người ta.
Vâng, cảm ơn những chia sẻ của ông trong ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Là công tác không hề dễ dàng khi nó được biến tướng dưới hình thức và quy mô khác nhau.
Nhiều vụ án tham nhũng đã được đưa ra xét xử, nhiều cựu quan chức, tướng lĩnh bị truy tố.
Tuy nhiên, điều quan trọng nhất chính là phòng ngừa ngăn chặn vấn nạn này.
Nâng cao ý thức của mọi người.
Hãy để cuộc chiến chống tham nhũng là cuộc chiến của mỗi người dân.
Dù ở vị trí vai trò nào.
Và đến đây, thời lượng chương trình Tâm điểm cũng đã hết.
Thân ái chào tạm biệt.